Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn 10 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán năm 2024.
Với số lượng lớn người dân di chuyển về các địa phương.
Chắc chắn rằng diễn biến dịch Covid-19 sau Tết sẽ tiếp tục khó lường.
Mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Vũ Minh Phúc dự báo.
Số ca mắc COVID-19 sẽ tăng sau kỳ nghỉ lễ Tết.
Thành phố Hồ Chí Minh cần chuẩn bị oxy, thuốc kháng virus trước sự lây lan của Omicron.
Với tinh thần sống chung an toàn với SARS-CoV-2.
Trong bối cảnh Omicron lan tràn trên toàn cầu.
Việc hiểu và đối phó với virus rất quan trọng.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Phúc cho biết.
Sau Tết chắc chắn số ca nhiễm sẽ tăng, ít, nhiều tùy theo mức độ di chuyển của người dân trong dịp nghỉ lễ.
Việc tăng nhanh hay chậm phụ thuộc vào mức độ tuân thủ 5K của người dân.
Và việc du nhập của biến thể Omicron.
Việc tăng số ca chắc chắn không thể tránh khỏi.
Ngay cả khi chúng ta đã triển khai tiêm mũi tăng cường.
Điều này đã được chứng minh ở Israel, Mỹ, Anh, Nhật, Tây Âu, Bắc Âu.
Chúng ta cũng không thể ngăn chặn biến thể Omicron lây lan vào cộng đồng.
Ngay cả khi áp dụng truy vết, cách ly nghiêm ngặt như trước đây.
Vì hiện nay chúng ta đã mở cửa và chấp nhận sống chung với virus SARS-CoV-2 an toàn.
Test PCR và test nhanh dù âm tính vẫn có thể bị lọt dưới những trường hợp âm tính giả.
Trung Quốc với chính sách Zero Covid, truy vết thần tốc và cách ly nghiêm vẫn không tránh được.
Hiện nay tỷ lệ tiêm ngừa vaccine covid 19 ở Việt Nam rất cao.
Kể cả tiêm mũi ba và cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Tuy nhiên, nếu số ca nhiễm tăng quá nhanh và trong một thời gian ngắn.
Thì tỷ lệ nhập viện và tử vong cũng tăng theo.
Khi đó, hệ thống y tế sẽ quá tải, lực lượng lao động thiếu hụt, chuỗi sản xuất lại đứt gãy.
Vậy, việc truy vết cách ly tập trung nghiêm F0, F1 như trước đây.
Đối với những trường hợp nhiễm Omicron sẽ không làm giảm tốc độ.
Tăng số ca nặng và tử vong, kể cả khi tiếp tục giãn cách.
Đợt dịch thứ tư vừa qua ở thành phố Hồ Chí Minh đã cho thấy rõ điều này.
Thành phố đã giãn cách nghiêm khắc, truy vết liên tục không ngừng, cách ly đến khủng hoảng.
Thế nhưng chỉ đến khi tỷ lệ tiêm chủng ngừa vaccine COVID-19 đủ cao.
Thì đỉnh dịch tại thành phố Hồ Chí Minh mới hạ nhiệt.
Hà Nội và các tỉnh khác cũng bùng dịch sau thành phố Hồ Chí Minh.
Số ca nhiễm tăng cao, nhưng nhờ chủng ngừa mà tỷ lệ tử vong thấp.
Vậy, nhằm đảm bảo hai mục tiêu, thứ nhất là số ca nhiễm tăng nhưng đừng tăng quá nhanh.
Và thứ hai là hệ thống y tế đáp ứng kịp thời trong tình huống xấu nhất.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Phúc đề xuất Thành phố Hồ Chí Minh nên triển khai ngay từ trước Tết những vấn đề sau.
Ngành y tế chuẩn bị sẵn sàng thuốc kháng virus trong hệ thống phân phối thuốc công và tư.
Thuốc cho cả nhóm bệnh nhân nhẹ và nặng.
Ngành y tế phải xây dựng chắc chắn mạng lưới theo dõi và cung cấp oxy ở tuyến cơ sở.
Phương xã để xử trí sớm và kịp thời các trường hợp chuyển nặng trong tình huống xấu nhất.
Thành phố cần tiếp tục tuyên truyền vận động người dân tuân thủ 5K khi ra ngoài.
Lưu ý rằng luôn luôn có một tỷ lệ người dân không tuân thủ, do đó đây không phải là yếu tố quyết định.
Việc truy vết vẫn phải thực hiện nhưng không nên cách ly tập trung, những ca nhẹ chỉ cần cách ly tại nhà.
Như vậy, với tình hình sau Tết diễn biến dịch Covid-19 sẽ tiếp tục khó lường.
Thành phố Hồ Chí Minh cần chuẩn bị tinh thần vững vàng để không nao núng.
Sống chung an toàn với virus SARS-CoV-2 để không phải phong tỏa lại.
Để kinh tế vẫn phát triển và tính mạng sức khỏe người dân vẫn an toàn.
Nhằm đẩy mạnh thêm công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Mới đây, Thủ tướng đã phát động chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 xuyên Tết.
Chiến dịch dự kiến diễn ra từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2.
Thủ tướng giao Bộ Y tế xây dựng kế hoạch của chiến dịch.
Bao gồm mục tiêu, biện pháp, các phương án tổ chức thực hiện.
Tại hội nghị triển khai công tác y tế năm 2022 tổ chức vào sáng 20 tháng 1.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thay mặt Chính phủ phát động chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Năm 2022 diễn ra từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2.
Thủ tướng nói, chúng ta vừa nghỉ Tết, vừa đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng trong 9 ngày Tết.
Tất nhiên vẫn phải khoa học, an toàn, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Người đứng đầu chính phủ cũng đề nghị Bộ Y tế nhanh chóng xem xét.
Công nhận vaccine và thuốc sản xuất trong nước.
Theo nguyên tắc giảm thủ tục hành chính, đảm bảo các yếu tố khoa học, an toàn, hiệu quả.
Cũng tại hội nghị, Thủ tướng đã biểu dương một số thành tích, thành tựu của ngành y tế trong năm 2020.
Theo đó, công tác phòng chống dịch là điểm sáng nổi bật nhất của ngành y.
Đến nay, ngành y tế đã cơ bản đảm bảo kịp thời nhu cầu đối với các loại thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Và tiếp tục có các biện pháp nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.